Thì chúng tôi đã thực hiện cái cách chức hai cán bộ lãnh đạo và cảnh cáo hai cán bộ lãnh đạo và kiểm điểm người nhiều cán bộ khác. Trong phiên chất vấn Thống đốc Ngân hàng Nhà nước, các đại biểu đã chất vấn xung quanh nhiều vấn đề nóng như cơ chế tiếp cận nguồn vốn của một số đối tượng.
Chính sách tiền tệ để phục hồi và phát triển kinh tế hay các giải pháp hiệu quả để xử lý nợ xấu.
Trong đó, một vấn đề được đại biểu quan tâm là các giải pháp ngăn chặn tín dụng đen, cho vay qua các ứng dụng điện tử cũng như hệ lụy của vấn nạn này.
Có tình trạng có tổ chức, cá nhân hoạt động tín dụng đen với lãi suất lên tới 300% một năm.
Có hiện tượng đòi nợ thuê, gây rối trật tự công cộng, cố ý gây thương tích, cưỡng đoạt tài sản, bắt giữ người trái pháp luật.
Đến nay, hiện tượng này vẫn tồn tại và ngày càng tinh vi, nguy hiểm hơn.
Xin thống đốc cho biết những giải pháp lâu dài để giải quyết vấn nạn này.
Chính phủ đã có một cái chỉ thị số 12 giao nhiệm vụ cho các bộ ngành để mà thực hiện các cái giải pháp hạn chế tín dụng đen.
Và với góc độ của Ngân hàng Nhà nước thì được giao nhiệm vụ là làm thế nào.
Để tăng cường các cái kênh tiếp cận tín dụng chính thức.
Và hiện nay thì Ngân hàng Nhà nước đang rà soát sửa đổi để mà có thể là cho áp dụng những cái công nghệ vào cái hoạt động cho vay.
Trong cái việc mà cấp cũng như là lưu giữ các cái hồ sơ để tạo thuận lợi cho doanh nghiệp vay.
Và cũng ban hành một cái thông tư riêng về tín dụng của công ty tài chính.
Trong đó thì.
Quy định rất là rõ về các cái quy định về vấn đề đòi nợ hay là về vấn đề về lãi suất.
Chúng tôi cũng phối hợp rất là tích cực và Bộ Công an cũng rất là tích cực phối hợp với Ngân hàng Nhà nước.
Là tổ chức các cái hội nghị về tín dụng phòng chống tín dụng đen ở rất nhiều các cái khu vực trên tỉnh thành ở trong thời gian vừa qua.
Cùng với tín dụng đen, vấn đề lừa đảo qua mạng, việc quản lý bảo mật thông tin khách hàng cũng được các đại biểu đề cập.
Tình trạng nhiều người dân không vay nợ nhưng bị gọi điện quấy rối, xúc phạm.
Bôi nhọ, đe dọa do có tên, số điện thoại trong danh bạ điện thoại của người vay tiền qua các ứng dụng vay online.
Hoặc vay trực tiếp của các công ty tài chính khi người vay không trả nợ đúng hạn.
Vậy với chức năng quản lý nhà nước của mình, thống đốc sẽ triển khai các biện pháp nào để từng bước hạn chế các hành vi vi phạm nêu trên?
Có những cái trường hợp là đòi nợ, đe dọa thì cũng báo cáo với Quốc hội là trước đây thì dư luận cũng quan tâm đối với lại cái việc đòi nợ của các công ty tài chính.
Thế thì trên cơ sở.
Phản ánh của dư luận của báo chí thì Ngân hàng Nhà nước chúng tôi cũng đã rà soát thế và cũng thấy được là cần phải sửa đổi các cái văn bản quy định pháp luật.
Thì hiện nay thì cái thông tư của Ngân hàng Nhà nước quy định về cho vay của các cái công ty tài chính thì cũng đã có những cái chỉnh sửa.
Trong phiên chất vấn hôm nay, Quốc hội cũng đã chất vấn Thống đốc Ngân hàng Nhà nước xung quanh nhiều vấn đề nóng của ngành ngân hàng.
Như chính sách kiểm soát lạm phát, điều hành các gói tín dụng hỗ trợ phục hồi và phát triển kinh tế.
Mặc dù lần đầu đăng đàn trả lời chất vấn tại Quốc hội, nhưng Thống đốc Ngân hàng Nhà nước đã trả lời rõ ràng nhiều nội dung, cung cấp thông tin đầy đủ.
Phiên chất vấn và trả lời chất vấn đã nhận được rất nhiều lời khen từ các đại biểu Quốc hội và cử tri cả nước.
Trong buổi chất vấn chiều nay, tôi thấy thống đốc trả lời rất thẳng thắn vào vấn đề và có nhiều thông tin về vấn đề cho vay bất động.

Tôi rất mong và đúng như lời của thống đốc nói, đó là người có nhu cầu vay mua nhà ở vẫn được đáp ứng đầy đủ.
Tôi rất là tâm đắc với những nội dung mà thống đốc đã trả lời trong phiên chất vấn chiều nay, đặc biệt là về vấn đề tín dụng đen.
Thì hiện tại thì tôi thấy là người dân đang nhận rất là nhiều tin nhắn rác và mời chào về tín dụng và là gây hoang mang.
Thì tôi rất là mong là nhà nước sẽ sớm có những cái biện pháp ngăn chặn tín dụng đen.
Mặc dù là lần đầu tiên đăng đàn nhưng tôi thấy thống đốc trả lời rất là rõ ràng.
Đặc biệt là tôi quan tâm đến gói hỗ trợ phục hồi phát triển kinh tế.
Cũng mong là gói hỗ trợ này sẽ đến được đúng đối tượng và thực hiện được cái mục tiêu của quốc gia.
Khi mà thống đốc nói về cái việc là làm thế nào cho các doanh nghiệp nhỏ vừa và nhỏ tiếp cận vốn.
Cũng như là trong bối cảnh cái thế giới thì tăng cái lãi suất rất cao.
Nhưng Việt Nam thì vẫn sử dụng các biện pháp để bình ổn được cái lãi suất đấy, hỗ trợ cho cái phục hồi kinh tế.
Cũng như là những các cái giải pháp phát triển mạnh cái hoạt động thị trường tài chính, thị trường tiền tệ là thống đốc đều đã có những cái hướng xử lý khá là cụ thể, phù hợp với lại từng cái câu hỏi đặt ra.
Phiên trả lời chất vấn của Bộ trưởng Bộ Tài chính Hồ Đức Phước sáng nay cũng nhận được sự quan tâm của nhiều đại biểu Quốc hội cũng như đông đảo cử tri.
Nhất là với các nội dung về hoạt động của thị trường vốn, trong đó có thị trường vốn cho bất động sản.
Theo các cử tri.
Việc siết tín dụng với những lĩnh vực đầu tư bất động sản mang tính rủi ro, đầu cơ là cần thiết để trả lại sự lành mạnh, minh bạch cho thị trường.
Khi mà thiết kế các cái chính sách về quản lý tín dụng đối với bất động sản thì cần có một cái luật hay là một cái quy định rất là rõ ràng rằng là có những cái cơ cấu cho vay mà nó rõ ràng để thị trường mà.
Các ngân hàng cũng như là thị trường mà họ xem vào đó, họ có thể họ định.
Lường được là nó thị trường nó đi đến đâu.
Chứ bây giờ mà chúng ta dễ dãi cho vay bất động sản rồi đến khi nào đó cảm thấy nó cái lượng tiền nó đổ vào bất động sản nhiều quá là chúng ta lại bóp lại.
Làm cho cái thị trường nó tác dụng ngược trở lại là gây ảnh hưởng rất là nghiêm trọng cho nền kinh tế.
Cái quan trọng, cái cốt lõi là anh Phớt là nắm rất là rành, rất là cụ thể từng lĩnh vực, nên anh hiểu được những vấn đề đó.
Tuy nhiên phải nói là vấn đề tài chính thì nó vấn đề rất là nhạy cảm, nó liên quan đến bất động sản nè.
Liên quan vấn đề giá nè, liên quan đến cổ phần hóa.
Nghĩ rằng cái quản lý cái tài sản và định giá tài sản phù hợp, hợp lý theo giá thị trường, không thiệt thòi cho nhà nước.
Không thiệt thòi cho doanh nghiệp và doanh nghiệp họ mua họ có lãi là một điều tôi nghĩ rằng là cũng cũng rất là cần thiết.
Các cử tri cũng cho rằng Bộ trưởng Hồ Đức Phước và Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Nguyễn Thị Hồng đã đi thẳng vào vấn đề của lĩnh vực tài chính và ngân hàng.
Cũng như nhận diện rõ những hạn chế và nhận rõ trách nhiệm của mình.
Khắc phục những hạn chế trong thời gian tới.
Vào ngày mai, Quốc hội tiếp tục phiên chất vấn và trả lời chất vấn.
Theo chương trình, Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể sẽ trả lời chất vấn về nhóm vấn đề thứ tư thuộc lĩnh vực giao thông vận tải.
Vào cuối phiên chất vấn ngày mai, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Phạm Bình Minh sẽ trả lời chất vấn của đại biểu Quốc hội về những vấn đề liên quan đến công tác điều hành của Chính phủ.
Thưa quý vị và các bạn, gần dân, trọng dân, dựa vào nhân dân để làm việc.
Kể từ khi được điều động bố trí đảm nhận các chức danh công an xã cho đến nay, lực lượng công an xã Hưng Thịnh, huyện Trấn Yên, tỉnh Yên Bái đã luôn bám dân, bám địa bàn, lắng nghe tâm tư nguyện vọng và giải quyết kịp thời những băn khoăn vướng mắc của người dân, góp phần giữ vững an ninh trật tự, được cấp ủy, chính quyền và người dân đồng tình ủng hộ. Công an xã xuống từng thôn, từng hộ dân.
thưa quý vị và các bạn gần dân trọng dân dựa vào nhân dân dựa vào nhân dân bám địa bàn lắng nghe tâm tự đưa cấp ủy chính quyền và người dân đồng tình ủng hộ
thưa quý vị và các bạn gần dân trọng dân dựa vào nhân dân dựa vào nhân dân đưa cấp ủy chính quyền và người dân đồng tình ủng hộ
Với phương châm gần dân, trọng dân, lấy nhân dân làm gốc, các đồng chí công an xã luôn chủ động bám sát cơ sở.
Nhiều mô hình đảm bảo an ninh trật tự đã được xây dựng và phát huy hiệu quả.
Từ đó kịp thời có những giải pháp tháo gỡ những vướng mắc, mâu thuẫn trong quần chúng nhân dân, được cấp ủy chính quyền và nhân dân đồng tình ủng hộ, đánh giá cao.
Bằng những việc làm thiết thực, khi dân cần, khi dân khó, có công an.
Sau hơn 2 năm triển khai chủ trương đưa công an chính quy về xã, tình hình an ninh trật tự ở xã Hưng Thịnh, huyện Trấn Yên, tỉnh Yên Bái từng bước được nâng lên.
Từ đó tạo sự an tâm, tin tưởng cho chính quyền và nhân dân, góp phần hoàn thành mục tiêu phát triển kinh tế xã hội của địa phương, từng bước nâng cao đời sống vật chất, tinh thần của nhân dân.
Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục phiên xét xử phúc thẩm.
Bị cáo Tề Trí Dũng, cựu tổng giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên phát triển công nghiệp Tân Thuận, gọi tắt là IPC.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Phát triển Nam Sài Gòn Sadeco, bị cáo Tất Thành Cang, cựu Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh và các đồng phạm.
Liên quan đến sai phạm phát hành 9 triệu cổ phần của Sadeco cho công ty Nguyễn Kim.
Nói lời sau cùng, bị cáo Tất Thành Cang nhiều lần bật khóc, thừa nhận vụ án xảy ra có liên quan đến mình.
Nhưng sai phạm nằm ngoài suy nghĩ và mong muốn.
Bị cáo nhận trách nhiệm với tư cách là Phó Bí thư thường trực đã thiếu kiểm tra khi chủ trì họp, không phát hiện kịp thời tờ trình 12A là giả mạo.
Bị cáo cảm ơn Viện Kiểm sát đã ghi nhận tình tiết giảm nhẹ và mong hội đồng xét xử xem xét trong quá trình nghị án.
Nói lời sau cùng, bị cáo Tề Trí Dũng và các đồng phạm cho biết rất ăn năn về hành vi của mình.
Xin tòa giảm án thấp nhất để có thể sớm trở về với gia đình. Hội đồng xét xử sẽ tuyên án vào chiều mai. Có liên quan đến.
Vụ án xảy ra tại Tổng công ty Nông nghiệp Sài Gòn gọi tắt là Sagri. Sáng nay, Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh mở phiên tòa phúc thẩm xét xử bị cáo Trần Vĩnh Tuyến.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố và đồng phạm sau gần một tháng tạm hoãn.
Tại phiên tòa, bị cáo Lê Tấn Hùng cho rằng mình không có mục đích tham ô, bị cáo đã nỗ lực nộp lại toàn bộ số tiền công ty bị thất thoát.
Cho rằng bản án sơ thẩm còn nhiều điểm chưa sáng tỏ, bị cáo Trần Vĩnh Tuyến khẳng định không có động cơ vụ lợi, không đổ lỗi cho cấp dưới và không có việc biết sai mà vẫn ký, nên đề nghị tòa xem xét lại.
Bị cáo Trần Trọng Tuấn, cựu giám đốc Sở Xây dựng cho rằng mình không phạm tội như cấp sơ thẩm quy kết. Hội đồng xét xử vẫn đang tiếp tục thẩm vấn, làm rõ các kháng cáo, kháng nghị.
Thanh tra thành phố Cần Thơ vừa có thông báo kết luận về việc chỉ định thầu của CDC Cần Thơ phát hiện nhiều sai phạm.
Cụ thể, CDC Cần Thơ đã có dấu hiệu cố ý lựa chọn sản phẩm của công ty cổ phần Việt Á và chỉ định công ty trách nhiệm hữu hạn khoa học hợp nhất thực hiện gói thầu nhằm hợp thức hóa hồ sơ mua sắm xây dựng giả, không tham khảo giá thị trường dẫn đến chênh lệch giá gây thiệt hại ngân sách nhà nước.
Đơn vị thanh tra kiến nghị chuyển cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ sai phạm của CDC Cần Thơ để xảy ra những hạn chế thiếu sót nói trên.
Trách nhiệm thuộc về Giám đốc CDC Cần Thơ, Hội đồng Khoa học Công nghệ cơ sở, tổ thẩm định, tổ chuyên gia xét thầu và các cá nhân tham gia thực hiện gói thầu.
Ngoài ra còn có trách nhiệm của đơn vị thẩm định giá được CDC Cần Thơ chỉ định thầu thực hiện thẩm định giá các gói thầu mua sắm, trách nhiệm có liên quan của lãnh đạo Sở Tài chính, phòng thẩm định và cá nhân trực tiếp thẩm định hồ sơ dự toán và kế hoạch lựa chọn nhà thầu.
Từ tin báo tố giác tội phạm của người dân, Công an thị xã Sơn Tây, Hà Nội đã điều tra làm rõ, tạm giữ đối tượng Nguyễn Danh Phan, trú tại huyện Ba Vì, Hà Nội, đang thuê trọ tại thị xã Sơn Tây về hành vi cướp giật tài sản.
Phan đã liên tiếp gây ra 3 vụ cướp trên địa bàn.
Thấy phụ nữ đi một mình trên đường, Nguyễn Danh Phan đã điều khiển xe máy áp sát, giật dây chuyền vàng trên cổ người phụ nữ rồi bỏ chạy.
Thậm chí, ngay cả khi phụ nữ đứng trước cửa nhà, Phan cũng không ngần ngại đi xe máy với tốc độ lớn, sát vào nạn nhân và cướp tài sản.
Em có chuẩn bị khẩu trang, áo chống nắng với xe máy để đi hành vi cướp giật.
Để thấy phụ nữ, người phụ nữ nào có sơ hở để em giật.
Tài sản em từng tới là cái dây chuyền vàng.
Số tiền của em cướp giật được một phần là nợ, một phần là để đưa người yêu, người con người yêu em đi chơi ạ.
Vì túng quẫn nên hành vi cướp giật tài sản của đối tượng rất manh động và liều lĩnh.
Với nhiều nạn nhân, khi đến cơ quan công an trình báo vẫn còn chưa hết lo sợ.
Tuy nhiên, qua vụ án này cũng cho thấy ý thức cảnh giác của người dân trong tự phòng, tự quản, tự bảo vệ tài sản cá nhân còn thấp.
Rất là nhanh, bạn ấy nhằng cái.
Xong rồi bạn ấy phóng xe với tốc độ rất là cao.
Ý kiểu cũng run và rất là hoảng sợ.
Thì cũng chẳng nghĩ được ra cái gì nữa.
May mắn là em cũng đi với tốc độ chậm nữa.
Thì nếu mà đi tốc độ nhanh thì chắc là cũng giật mình.
Thì cũng sợ mà ngã xuống thì cũng rất là mệt.
Xác định tội phạm liên quan đến cướp, cướp giật tài sản sẽ có những diễn biến phức tạp.
Công an thị xã Sơn Tây đã xây dựng phương án kế hoạch đấu tranh chấn áp.
Bên cạnh đó cũng đẩy mạnh công tác tuyên truyền đến quần chúng nhân dân.
Trên địa bàn thị xã thì trong thời gian vừa qua.
Không xảy ra những vụ án gây bức xúc trong dư luận nhân dân.
Chúng tôi có xảy ra một vụ cướp tài sản.
Thì đã chủ động điều tra khám phá, bắt giữ và xử lý ngay.
Thế còn thời gian vừa qua trên địa bàn thị xã Sơn Tây.
Có xảy ra một số vụ cướp giật tài sản.
Thế thì khi xác định, khi xảy ra thì chúng tôi xác định rằng là.
Phải tập trung điều tra để xử lý bằng được.
Kiên quyết không để cho người dân cảm thấy hoang.
Mang, lo lắng và cảm thấy là có vấn đề gì đó bất an.
Ở trên địa bàn thị xã Sơn Tây về an ninh trật tự.
Cùng với sự chủ động, nỗ lực của lực lượng công an.
Thì việc nâng cao ý thức cảnh giác của người dân.
Chính là cách phòng ngừa hiệu quả loại tội phạm này.
Thời gian qua, hoạt động thu thập mua bán trái phép thông tin.
Về tài khoản ngân hàng, căn cước công dân, chứng minh nhân dân.
Của người dân diễn biến phức tạp tại một số địa phương.
Đây là hành vi vi phạm pháp luật nghiêm trọng.
Và tiềm ẩn nhiều nguy cơ phát sinh tội phạm.
Đặc biệt là tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Rửa tiền, đánh bạc hay tổ chức đánh bạc.
Ảnh hưởng trực tiếp đến tình hình an ninh trật tự tại các địa phương.
Công an các đơn vị địa phương đã triển khai nhiều biện pháp nghiệp vụ.
Nhằm phòng ngừa, phát hiện và đấu tranh xử lý nghiêm theo quy định pháp luật.
Đồng thời khuyên cáo người dân như sau.
Tuyệt đối không cho người lạ mượn, chụp, thuê, mua căn cước công dân.
Hoặc chứng minh nhân dân hoặc tài khoản ngân hàng nếu không có mục đích chính đáng.
Không đăng tải, chia sẻ hình ảnh căn cước công dân, chứng minh nhân dân, tài khoản ngân hàng lên mạng xã hội.
Không cung cấp thông tin căn cước công dân, chứng minh nhân dân cho những dịch vụ không thiết yếu.
Không có cam kết bảo đảm an toàn thông tin cá nhân trên các nền tảng mạng xã hội.
Trường hợp bị mất căn cước công dân, chứng minh nhân dân.
Người dân cần trình báo ngay cho cơ quan chức năng để làm lại giấy tờ.
Đây là căn cứ để chứng minh chủ sở hữu của căn cước công dân, chứng minh nhân dân.
Không có liên quan đến các giao dịch dân sự trong thời gian bị mất căn cước công dân, chứng minh nhân dân.
Đồng thời phòng ngừa trường hợp số căn cước của công dân bị lợi dụng thực hiện các giao dịch dân sự trái pháp luật.
Khi bị các đối tượng xấu lừa đảo lấy cắp thông tin căn cước công dân, chứng minh nhân dân để tiến hành các hoạt động phi pháp.
Người dân cần liên hệ ngay với cơ quan chức năng nơi gần nhất để được hỗ trợ.
Trường hợp nghi ngờ phát hiện số căn cước công dân, chứng minh nhân dân của mình bị sử dụng trái phép.
Để mở tài khoản ngân hàng hoặc đăng ký thuê bao trả sau.
Cần nhanh chóng liên hệ ngân hàng, nhà mạng để được hỗ trợ khóa tài khoản, thuê bao.
Trong trường hợp phát hiện đối tượng mượn, chụp, thuê căn cước công dân hay chứng minh nhân dân.
Mời chào cho thuê, mượn, mua bán tài khoản ngân hàng.
Đề nghị người dân tố giác và cung cấp ngay tài liệu chứng cứ đến cơ quan công an nơi gần nhất.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Nếu biết đối tượng sử dụng căn cước công dân, tài khoản ngân hàng vào mục đích vi phạm pháp luật.
Phạm tội nhưng bao che hoặc vẫn bán, cho thuê, cho mượn.
Thì có thể bị xử lý trách nhiệm hình sự với vai trò đồng phạm.
Tin vui đối với những người hâm mộ bóng đá Việt Nam.
Cách đây ít phút giành thắng lợi trước đội tuyển U23 Malaysia với tỷ số 2-0.
Các chàng trai của đội tuyển U23 Việt Nam đã giành vé vào tứ kết giải vô địch U23 châu Á.
Với ngôi nhì bảng C.
U23 Việt Nam đã đối diện với khá nhiều khó khăn trong khoảng 20 phút đầu tiên.
Tuy nhiên, khoảnh khắc Nhâm Mạnh Dũng đánh đầu ghi bàn ở phút thứ 29.
Đã giúp cho đội tuyển U23 Việt Nam giải tỏa được áp lực.
Cuối hiệp 1, Việt Nam nâng tỷ số lên 2-0 khi được hưởng phạt đền.
Tỷ số 2-0 được duy trì đến hết trận đấu.
Trong trận thi đấu cùng giờ, U23 Hàn Quốc đánh bại U23 Thái Lan.
Kết thúc bảng C giải U23 châu Á.
Hàn Quốc giành ngôi đầu bảng với 7 điểm.
U23 Việt Nam đứng thứ hai với 5 điểm.
Đối thủ của U23 Việt Nam ở tứ kết.
Là một trong ba đội Nhật Bản, Ả Rập Xê Út, UAE.
Sau khi lượt trận bảng D kết thúc vào ngày mai.
Chúng ta sẽ cùng chúc cho đội tuyển U23 Việt Nam.
Tiếp tục đạt được những thành tích tốt.
Và giành chiến thắng trong những trận đấu tiếp theo.